Kính chào quý vị khán giả, tôi là Bảo Loan của bản tin COVID-19 247 do báo Sức khỏe và Đời sống thực hiện. Chương trình hôm nay ngày 7 tháng 6 có những nội dung chính sau đây. Lời cảm ơn những anh hùng trong cuộc chiến chống COVID-19 của Tổ chức Y tế Thế giới tại Việt Nam.
Vaccine COVID-19 Made in Việt Nam bắt đầu hoàn tất giai đoạn 3 thử nghiệm.
Tâm dịch Bắc Ninh, Bắc Giang đã cơ bản được kiểm soát.
Báo động nguy hiểm, bệnh nhân COVID-19 ở Bình Dương khai báo gian dối, Hà Tĩnh đi nhiều nơi, Hà Nội lại không rõ nguồn lây. Ngay sau đây là cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam tính đến 12 giờ ngày 7 tháng 6 hôm nay. Bộ Y tế cho biết nước ta ghi nhận thêm 136 ca mắc mới, tất cả đều ghi nhận trong nước. Tại Bắc Giang là 92, Thành phố Hồ Chí Minh 26, Lạng Sơn 7, Bắc Ninh 6, Hà Nam 2, Hà Tĩnh 2, Hà Nội 1. Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam có tổng cộng 7.327 ca ghi nhận trong nước và 1.551 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 5.757 ca. Những lời cảm ơn đã được nói ra với
hà tĩnh đi nhiều nơi hà nội lại không rõ nguồn lây
ngay sau đây là cập nhật mới nhất về tình hình dịch covid mười chín tại việt nam tính đến mười hai h ngày bảy tháng sáu hôm nay

Tất cả những người bạn của chúng ta trong công việc truyền thông đã.
tại bắc giang là chín mươi hai tp hcm
tp hcm hai mươi sáu lạng sơn bảy bắc ninh sáu hà nam hai hà tĩnh hai hà nội một
như vậy tính đến thời điểm này việt nam có tổng cộng bảy ba trăm hai mươi bảy ca ghi nhận trong nước và một năm trăm năm mươi một ca nhập cảnh

đã được tập thể cán bộ nhân viên tổ chức y tế thế giới
who trao đổi tới những người cống hiến hết mình trong cuộc chiến chống covid mười chín tại việt nam